Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức họp báo thông tin về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet thuộc huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đây là dự án đang được dư luận đặc biệt quan tâm trong những ngày vừa qua.
Tại buổi họp báo, Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An khẳng định tầm quan trọng của dự án trong việc cung cấp, điều tiết nước cho nhiều vùng khô hạn tại Bình Thuận, vai trò phòng chống lũ và cải tạo môi trường sinh thái.
Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An chia sẻ, tỉnh sẵn sàng tiếp thu ý kiến của các nhà khoa học, báo chí.
Nếu có gì bất cập, bất hợp lý, ảnh hưởng tới môi trường, phá hệ sinh thái đến mức nặng nề, không thể khắc phục, tỉnh sẽ sẵn sàng điều chỉnh.
Liên quan thông tin về khu rừng hơn 600 hecta sẽ được khai thác, chuyển đổi để làm dự án hồ chứa nước Capet, tỉnh Bình Thuận đã thông tin về diện tích các loại rừng sẽ khai thác và quyết định về việc phê duyệt phương án trồng rừng thay thế đợt 1.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong 15 ngày tổng kiểm soát kinh doanh vận tải hành khách và vận tải hàng hóa bằng container, tính từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xử lý trên 22.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó trên 16.500 trường hợp vi phạm là xe khách, gần 5.500 trường hợp là xe container.
Các lỗi vi phạm phổ biến gồm vi phạm nồng độ cồn, vi phạm tốc độ, trở quá số người quy định, vi phạm tải trọng và một số trường hợp dương tính với chất ma túy.
Điểm đáng chú ý có 46 lái xe vi phạm nồng độ cồn, 13 người dương tính với ma túy, vi phạm tốc độ là 1.024 trường hợp, chở quá số người quy định là 3.209 trường hợp, vi phạm tải trọng là 273 trường hợp.
Từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 8, toàn quốc xảy ra 45 vụ tai nạn giao thông có liên quan đến ô tô chở khách và xe container, làm chết 28 người, bị thương 29 người.
So với cùng thời gian liền kề trước đó, số vụ tai nạn giao thông đã giảm 14 vụ, giảm 23.
Giảm 6 người chết, tức là giảm 17.
Thưa quý vị, điều khiển phương tiện tham gia giao thông với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹt bô, gây rối trật tự công cộng, có dấu hiệu đua xe trái phép trên các tuyến giao thông, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân thời gian qua.
Và hành vi này của một nhóm đối tượng đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Chỉ trong gần một tiếng đồng hồ tuần tra kiểm soát cùng tổ công tác hóa.
Trang của lực lượng liên ngành, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động và cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã phát hiện gần chục trường hợp vi phạm.
Các lỗi vi phạm chủ yếu là chạy xe với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, vi phạm nồng độ cồn.
Khi bị phát hiện kiểm tra thì chống đối, không hợp tác. Em uống rượu bia từ 2 giờ. Rồi em thực hiện, rồi anh bấy rồi em không nghỉ, rồi em biết em nhận thức em sai.
Nhằm kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm ngay từ đầu.
Khi có biểu hiện tụ tập gây dối trật tự công cộng, tổ chức cổ vũ đua xe trái phép.
Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang thường xuyên và đột xuất tuần tra cơ động trên các tuyến đường.
Hoặc dừng kiểm soát tại những khu vực trọng điểm.
Thông qua các hoạt động nghiệp vụ và qua các trang mạng xã hội, hệ thống camera giám sát, camera của người dân.
Để xác định thời gian, phương thức, thủ đoạn, lên sơ đồ các tuyến đường, địa điểm là nơi các đối tượng thường vi phạm để phòng ngừa, ngăn chặn.
Trong quá trình thực hiện thì anh em chúng tôi đã phân công các cái tổ mặc cảnh phục.
Và bên cạnh đó thì có cái tổ mặc thường phục thường xuyên là đi trên tuyến.
Khi phát hiện các đối tượng như trên thì tổ mặc thường phục sẽ áp sát để dùng các biện pháp.
Dừng và giữ các phương tiện trên, sau đó là các cái tổ cảnh phục sẽ đến để lập biên bản.
Từ ngày 26 tháng 8 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã lập biên bản xử lý 104 trường hợp, tạm giữ 74 phương tiện.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn 44 trường hợp, 24 trường hợp điều khiển phương tiện dưới 16 tuổi và không có giấy phép lái xe.
10 trường hợp không đội mũ bảo hiểm, nhiều trường hợp lạng lách, đánh võng, trong cơ thể có chất ma túy.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, rất cần sự vào cuộc trách nhiệm của mỗi gia đình, nhà trường đối với thanh thiếu niên.
Có lối sống buông thả, góp phần chấm dứt việc đua xe trái phép, gây mất trật tự công cộng và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức họp báo thông tin về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet thuộc huyện Hàm Thuận Nam.
Đây là dự án đang được dư luận đặc biệt quan tâm trong những ngày vừa qua.
Tại buổi họp báo, Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An khẳng định tầm quan trọng của dự án trong việc cung cấp điều tiết nước cho nhiều vùng khô hạn tại tỉnh Bình Thuận.
Vai trò phòng chống lũ và cải tạo môi trường sinh thái.
Bí thư Tỉnh ủy Dương Văn An chia sẻ, tỉnh sẵn sàng tiếp thu ý kiến của nhà khoa học, báo chí.
Nếu có gì bất cập, bất hợp lý, ảnh hưởng đến môi trường, phá hoại hệ sinh thái đến mức nặng nề, không thể khắc phục, tỉnh sẽ sẵn sàng điều chỉnh.
Về khu rừng hơn 600 hectare sẽ được khai thác chuyển đổi để làm dự án hồ chứa nước Capet, tỉnh Bình Thuận đã thông tin về diện tích các loại rừng sẽ khai thác.
Và quyết định về việc phê duyệt phương án trồng rừng thay thế đợt 1.
Tin an ninh trật tự, Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người và tuyên phạt 20 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Sang, sinh năm 1999, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Hữu Sang điều khiển xe mô tô đến nhà một người bạn để đòi nợ.
Tại đây giữa Sang và người thanh niên xảy ra mâu thuẫn, Sang đã dùng dao bấm đâm trúng ngực khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một nhà trọ ở phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước cho biết vừa phát hiện xử lý hàng loạt xe tải chở hàng hóa vượt quá tải trọng cho phép.
Vào dạng sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã mật phục phát hiện 7 xe tải đi từ hướng Tây Ninh qua địa bàn Bình Phước.
Rồi dừng lại bên lề đường Đoàn Thị Điểm, phường Hưng Chiến, thị xã Bình Long, có dấu hiệu chở quá tải trọng cho phép nên tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra tải trọng, lực lượng chức năng đã phát hiện cả 7 xe đều vi phạm lỗi chở quá tải trọng và lập biên bản xử lý.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện ông Dương Văn Sơn ở phường Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn thường xuyên livestream đăng bài bán quần áo rằn di.
Trang phục quân đội nước ngoài trên mạng xã hội Facebook, Phòng An ninh Kinh tế chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành kiểm tra.
Lực lượng công an đã thu giữ 45 áo khoác, áo măng tô, quần áo rằn di, áo giáp chống đạn đã qua sử dụng, 7 dây lưng vải dù, 2 mũ vải và 406 phụ kiện gắn theo quần áo.
Như phù hiệu, nhãn mác có quy cách giống cấp bậc quân hiệu của quân đội nước ngoài. Ông Sơn không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh và hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Dương Văn Sơn 16 triệu đồng.
Một số lượng lớn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc vừa bị đồn biên phòng Quảng Đức, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh thu giữ.
Tại khu vực bản Vắn Tốc, tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Quảng Đức phát hiện xe tải do Nguyễn Văn Việt trú tại huyện Hải Hà đang bốc hàng từ nhà một người dân lên xe.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng phát hiện 65 bao tải chứa nầm lợn đông lạnh, tổng trọng lượng gần 2 tấn. Rồi, cho các bạn bốc hàng và bốc.
Tiếp tục kiểm tra nơi tập kết hàng, lực lượng chức năng phát hiện thêm 3 tấn nầm lợn đông lạnh.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ không đáng có mà gây án mạng, tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Miển, sinh năm 1970, trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, 20 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 249 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 5, sau khi uống rượu, Miển đạp xe đến trại chăn nuôi bò của anh Phó Văn Tới để yêu cầu anh Tới bồi thường việc con chó của anh Tới cắn chết vịt của Miển.
Tuy nhiên anh Tới không có nhà, bị cáo gặp anh Hồ Văn Tú là người làm thuê cho anh Tới.
Giữa hai người xảy ra cự cãi, trong lúc xô xát, anh Tú bị Miển dùng dao đâm nhiều nhát vào người.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Tú đã tử vong.
Tưởng sẽ có cuộc sống ổn định, có một tương lai tươi sáng phía bên kia biên giới, một nhóm 5 người từ nhiều tỉnh thành phía Bắc do không đủ điều kiện xuất cảnh đã rủ nhau liên hệ với một đường dây tổ chức vượt biên trái phép.
Nhưng khi quá cảnh tại Campuchia.
Họ lại rơi vào đường dây tội phạm có tổ chức, bị tra tấn dã man, bị tống tiền gia đình.
Trong số 5 người này, một người đã thiệt mạng, 4 người may mắn trốn thoát trở về Việt Nam qua địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã hơn 10 ngày trôi qua kể từ cái đêm mọi người cùng nhau trốn chạy từ địa ngục trần gian trở về.
Nam thanh niên chú tỉnh Hải Dương vẫn chưa hết bàng hoàng.
Anh được một chủ tài khoản Facebook tên Binbo giới thiệu và hướng dẫn vượt biên trái phép sang Đài Loan tìm việc làm với giá 6.500 đô la Mỹ một người.
Và khi xuất cảnh được chót lọt thì mới phải chi trả, nên anh và mọi người tin tưởng.
Theo sự hướng dẫn, mọi người vào nghỉ chân tại tòa nhà 3 tầng ở Campuchia.
Vừa bước vào phòng nghỉ thì bị hơn 10 người ập đến dùng súng, dao, gậy, khống chế trói chân tay rồi đánh đập và cướp hết tài sản trên người.
Họ lấy con dao họ gọt hoa quả ấy, là họ đâm hai đùi. Đấy, đâm hai đùi và dùng một cái vật cứng.
Đập hết ra sau lưng này, kín hết bả vai, bắt đầu là đút cái bóng nhỏ, bắt là mình phải gọi ba người thân để cái số tiền là 300 triệu để gửi cho nó.
Riêng một nạn nhân sau khi tra tấn dã man, các đối tượng quay video gửi về gia đình và buộc phải chuyển số tiền 500 triệu đồng.
Khi gia đình chưa kịp đáp ứng, bọn chúng đã đánh chết.
Do quá hoảng sợ, người thân của các nạn nhân còn lại đã chuyển gần 500 triệu đồng, nhưng các đối tượng vẫn không thả người.
lợi dụng đêm tối và sơ hở của các nạn nhân các đối tượng vẫn không thả người
Tượng, các nạn nhân đã cởi trói, trốn chạy qua sông về Việt Nam, cầu cứu lực lượng chức năng.
Sau khi vụ việc xảy ra, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ, ban giám đốc công an tỉnh.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh và của Bộ Công an là phối hợp với lực lượng chức năng ở biên giới.
Và công an Campuchia khẩn trương điều tra truy xét.
Đến ngày 30 tháng 8 năm 2023 thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Giang đã khởi tố.
Bắt tạm giam 5 đối tượng là có cái hành vi là tổ chức đưa 5 nạn nhân là sang Campuchia là trái phép.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng ở Campuchia bắt giữ nhiều đối tượng.
Đã có cái hành vi là tham gia bắt cóc, tống tiền, giết người. Riêng các đối tượng phạm tội quay về Việt Nam lẩn trốn.
Chúng tôi đã xác định được nên là tiếp tục là điều tra truy xét, là xử lý nghiêm để là góp phần răn đe và cảnh tỉnh chung.
Các đối tượng trong đường dây tổ chức cho người xuất cảnh trái phép là Trần Thiết Thoại sinh năm một nghìn chín trăm.
Huỳnh Thị Út sinh năm 1980, Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Thanh Toàn cùng chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Trương Văn Trung, chú huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vụ việc trên một lần nữa dóng lên hồi chuông cảnh báo người dân.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác những lời mời gọi trên các trang mạng xã hội.
Kiểu việc nhẹ lương cao và giấc mộng đổi đời nơi xứ người để tránh tiền mất tật mang.
Khuyên mọi người có ý định là đi sang Cam là tốt nhất bỏ đi, không nên tin những cái lời mật ngọt ở trên mạng.
Bây giờ trường hợp của mình là nói chung là từ cõi chết trở về rồi, từ cõi chết trở về, xác định là chết, nó bịt mắt là xác định chết rồi.
Bịt mắt là nó bảo thẳng là bịt mắt là chốc xe kia nó đón, nó ý nó bán cho đội khác ấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Trong đó có tổng giám đốc, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Đối tượng đóng giả khách hàng mua bất động sản của công ty Lộc Phúc có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang.
Phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Đang mở sàn giao dịch bất động sản ảo tại một bãi đất trống thuộc xã An Viễn, huyện Trảng Bom để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế gần 190 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty cùng hơn 140 cán bộ nhân viên, đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng.
Và hơn 40 nạn nhân của công ty, đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai một lô đất nông nghiệp có giá khoảng vài trăm triệu đồng.
Nhưng công ty này đã tự vẽ lên dự án ma rồi giao bán với giá từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Nhiều người có nhu cầu mua nhà ở tp hcm nhưng đã bị chúng lùa lên xe ô tô trở xuống tỉnh Đồng Nai ép xem đất và đặt cọc.
Được biết, số tiền thu lợi bất chính của công ty là khoảng 20 tỷ đồng mỗi tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.